Thưa quý vị, Hà Nội là thành phố có tốc độ đô thị hóa nhanh nhất khu vực Đông Nam Á.
Tuy nhiên, tỷ lệ đô thị hóa càng tăng cao càng tồn tại nhiều bất cập.
Chất lượng làm quy hoạch, tầm nhìn quy hoạch chưa phù hợp cùng với sự phối hợp thống nhất đồng bộ.
Giữa các quy hoạch chưa cao, khâu quản lý quy hoạch thực hiện còn chắp vá.
Thiếu đi sự đồng bộ giữa kết cấu hạ tầng đô thị.
Những điều này khiến cho quy hoạch chung của thành phố Hà Nội đang bị phá vỡ, ảnh hưởng nghiêm trọng.
Theo báo cáo giám sát việc thực hiện chính sách, pháp luật về quy hoạch.
Quản lý và sử dụng đất ở đô thị của chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế của Quốc hội.
Cả nước hiện có 1.390 dự án điều chỉnh quy hoạch từ 1 cho đến 6 lần, có dự án lên tới 9 lần.
Trong đó phần lớn là cơi nới tầng, chia nhỏ diện tích căn hộ, giảm diện tích cây xanh.
Hoặc bổ sung chức năng nhà ở vào các lô đất thương mại. Đơn cử như khu đô thị Trung Hòa Nhân Chính.
Trong suốt 20 năm, chủ đầu tư đã nhiều lần thực hiện việc điều chỉnh quy hoạch.
Khiến cho mật độ xây dựng tăng lên hơn 50% với 16 tòa nhà cao tầng có chiều cao từ 17 đến 34 tầng.
Các tiện ích chung, khu đất công cộng của cư dân bị thu hẹp, dân số tăng lên khiến cho quy hoạch bị phá vỡ.
Hay như trên tuyến đường Lê Văn Lương, với chiều dài chưa đầy 1 km nhưng phải gánh tới gần 40 dự án trung cư.
Cao từ 25 đến 35 tầng.
Vào giờ cao điểm mỗi ngày, tình trạng ùn ứ, ách tắc giao thông trở nên nghiêm trọng. Cái giờ cao điểm á thì là thường thường cái đường này là hay bị tắc, dân đổ rồi là kiểu các cái trong ngõ nghiệp vô đổ ra đi qua đường ấy, rồi các cái ngã đổ về cái đường này, hầu như hay đi qua cái đường này. Đường này thường xuyên vào giờ cao điểm ngày.